Và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục xét hỏi 54 bị cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu và trước bục khai báo, bị cáo Hoàng Diệu Mơ, Tổng giám đốc công ty An Bình thừa.

Cho các đơn vị liên quan. Vì thế, bị cáo Mơ đã đưa cho bị cáo Phạm Trung Kiên, khi đó là thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, và bị cáo Vũ Anh Tuấn, Cục Quản lý xuất nhập cảnh, mỗi người hơn 5,1 tỷ đồng. Tại Bộ Ngoại giao, bị cáo Mơ khai hối lộ cho nhiều người ở Bộ Ngoại giao. Cơ quan tố tụng xác định trong vụ án, cựu Thứ trưởng Tô Anh Dũng đã nhận hối lộ tổng cộng 37 lần từ nhiều người với tổng số tiền 21,5 tỷ đồng trong giai đoạn.
Với vai trò của bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, bị cáo Mơ khai, bị cáo được bị cáo Tô Anh Dũng giới thiệu gặp và đến đặt vấn đề để được bị cáo Lan giúp đỡ.
Trong quá trình giải quyết cấp phép 66 chuyến bay, bị cáo Lan đã nhận hối lộ của bị cáo.
Mơ 11 lần với tổng số tiền 13,2 tỷ đồng.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt tạm giam Nguyễn Tường Khoa, nguyên phó phòng tín dụng chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB tại Lâm Đồng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, lợi dụng vị trí công tác với thủ đoạn gian dối, Khoa đã huy động tiền của nhiều người, lý do đưa ra để đáo hạn ngân hàng.
Nhưng thực chất không phải như vậy.
Sau khi mất khả năng thanh toán, những người đã cho đối tượng này vay mượn tiền đã có đơn tố cáo tới cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Đến nay, cơ quan chức năng xác định Nguyễn Tường Khoa đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người với tổng số tiền trên 3,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, một số bị hại khác làm đơn tố cáo đến cơ quan công an bị Nguyễn Tường Khoa chiếm đoạt của họ khoảng 5 tỷ đồng.
Nội dung này đang được cơ quan điều tra xác minh làm rõ.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng điều tra và mở rộng.
Công an huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện và bắt quả tang tại kho hàng vật liệu xây dựng học tuyến ở xã Khánh Thành, huyện Yên Khánh.
Có ba người đang có hành vi sang chiết ga trái phép.
Ba người gồm Phạm Văn Hoán sinh năm 1983, quê ở tỉnh Hải Dương.
Đỗ Xuân Nam sinh năm 2000.
Và Trịnh Duy Phương sinh năm 2005, trú tại huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Vật chứng thu giữ gồm hai máy sang chiết ga, 32 bình ga loại 12 kg, 103 bình ga loại 45 kg, 488 vỏ bình ga và 5.300 chiếc màng co niêm van ga các loại.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã tổ chức mua bình ga loại 45 kg của một hãng kinh doanh ga tại tỉnh Hưng Yên.
Sau đó đi thu mua các loại vỏ, bình ga của các hãng khác nhau rồi sang chiết vào để bán ra thị trường.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì một số đối tượng lợi dụng công nghệ deepfake thực hiện các cuộc gọi video với hình ảnh, khuôn mặt giả mạo để thực hiện hành vi lừa đảo.
Do đó thì Bộ Công an đã có khuyến cáo tới người dân những thông tin để có thể nhận diện và phòng ngừa đối với loại tội phạm này.
Cụ thể, dấu hiệu nhận biết của chiêu trò lừa đảo này là thời gian gọi thường rất ngắn, chỉ vài giây.
Khuôn mặt thiếu tính cảm xúc và khá trơ khi nói.
Hoặc tư thế trông lúng túng, không tự nhiên.
Hoặc hướng đầu và cơ thể trong video không nhất quán với nhau.
Màu da của nhân vật trong video bất thường.
Ánh sáng kỳ lạ và bóng đổ không đúng vị trí.
Khiến cho video trông giả tạo và không tự nhiên.
Âm thanh trong video sẽ không đồng nhất với hình ảnh.
Có nhiều tiếng ồn bị lạc vào clip hoặc clip không có âm thanh.
Ngắt giữa chừng bảo là mất sóng, sóng yếu.
Yêu cầu chuyển tiền mà tài khoản chuyển tiền không phải của người đang thực hiện cuộc gọi.
Bộ Công an đề nghị người dân nếu nhận được một cuộc gọi yêu cầu chuyển tiền gấp.
Trước tiên, hãy bình tĩnh và xác minh thông tin.
Kiểm tra kỹ số tài khoản được yêu cầu chuyển tiền.
Nếu là tài khoản lạ, tốt nhất không nên giao dịch.
Nếu cuộc gọi từ người tự xưng là đại diện cho ngân hàng.
Hãy gác máy và gọi trực tiếp cho ngân hàng để xác nhận.
Các cuộc gọi hay video có chất lượng kém, chập trờn.
Cũng là một yếu tố để nghi ngờ người gọi cũng như tính xác thực của cuộc gọi.
Sáng nay, Bộ Công Thương tổ chức công bố toàn văn kết luận thanh tra chuyên ngành đột xuất.
Về quản lý và điều hành cung cấp điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam và các đơn vị liên quan.
Trong gần một tháng làm việc, đoàn thanh tra đã hoàn thành các nội dung theo đề cương.
Và đã có báo cáo Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Kết luận thanh tra đã chỉ ra những tồn tại hạn chế, khuyết điểm, vi phạm.
Trong công tác chỉ đạo điều hành cung cấp điện giai đoạn 2021-2023 của EVN.
Và các đơn vị có liên quan gồm chậm đầu tư, hoàn thành nguồn và lưới điện.
Chậm khắc phục sự cố tổ máy của một số nhà máy nhiệt điện làm giảm khả năng cung cấp điện.
Không chấp hành nghiêm chỉ thị số 29 cttg của Thủ tướng Chính phủ.
Các quyết định, chỉ thị, văn bản chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Về kế hoạch cung ứng điện, biểu đồ cung cấp nhiên liệu cho sản xuất điện.
Làm bị động trong việc chuẩn bị nguồn điện, giảm dự phòng an ninh năng lượng.
Điều độ vận hành hệ thống điện mất cân đối trong huy động các loại hình nguồn điện trong nhiều thời điểm.
Vi phạm trong chỉ đạo điều hành, lập dịch, điều độ vận hành hệ thống điện quốc gia mùa khô năm hai nghìn.
Để gián đoạn cung ứng điện trên diện rộng, đặc biệt khu vực miền Bắc.
Từ nửa cuối tháng 5 đến trung tuần tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Cắt điện đột ngột, không báo trước, gây bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng đến đời sống của người dân, hoạt động sản xuất kinh doanh và môi trường thu hút đầu tư.
Từ những tồn tại và hạn chế khuyết điểm vi phạm nêu trên.
Bộ Công Thương yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản.
Và các đơn vị có liên quan nghiêm túc thực hiện các biện pháp trong quản lý và điều hành cung cấp điện nêu tại kết luận thanh tra.
Chủ động khắc phục các tồn tại, hạn chế kịp thời, không để tình trạng thiếu điện, tiết giảm điện trong thời gian tới.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi các bộ Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư, Tư pháp, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không.
Lấy ý kiến dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 17/2019 về khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách.
Các đường bay nội địa.
Theo dự thảo, với đường bay dưới 500 km, giá dịch vụ vận chuyển được giữ nguyên theo thông tư 17.
Cụ thể, nhóm đường bay phát triển kinh tế xã hội vẫn có mức giá tối đa là 1,6 triệu đồng một vé một chiều.
Nhóm đường bay khác dưới 500 km có mức giá tối đa là 1,7 triệu đồng một vé một chiều.
Với các đường bay từ 500 km đến dưới 850 km, mức giá tối đa đề xuất là 2,25 triệu đồng một vé một chiều.
Đường bay từ 850 km đến dưới 1.000 km, mức giá tối đa đề xuất là 2,89 triệu đồng một vé, cao hơn 100.000 đồng so với quy định hiện hành.
Ở khoảng cách đường bay từ 1.000 km đến dưới 1.280 km, dự thảo mới đề xuất mức giá tối đa là 3,4 triệu đồng, cao hơn 200.000 đồng so với quy định hiện hành.
Cuối cùng, mức giá 4 triệu đồng được đề xuất cho khoảng cách đường bay từ 1.280 km trở lên. Con số này cao hơn quy định hiện hành 250.000 đồng.
Mức tối đa giá dịch vụ đã bao gồm toàn bộ chi phí hành khách phải trả cho một vé máy bay, trừ thuế giá trị gia tăng và các khoản thu hộ doanh nghiệp cung ứng dịch vụ nhà ga hành khách.
Cũng như dịch vụ đảm bảo an ninh như giá phục vụ hành khách, giá đảm bảo an ninh hành lý.
Cập nhật biểu lãi suất huy động đến ngày 11 tháng 7, một số ngân hàng đã hạ tiếp lãi suất thêm 0,2 đến 0,3% một năm đối với nhiều kỳ hạn.
Cụ thể, tính từ đầu tháng 7, 14 ngân hàng giảm lãi suất huy động bao gồm TP Bank, AB Bank, Sài Gòn Bank, SHB, Nam Á Bank, Exim Bank, LP Bank, VP Bank, OCB, Bắc Á Bank, BV Bank, Việt Bank, Ocean Bank và MSB.
Tại bốn ngân hàng thương mại nhà nước gồm Agribank, BIDV, Vietinbank và Vietcombank, lãi suất tiết kiệm cao nhất chỉ 6,3% một năm.
Cũng trong 6 tháng qua, Ngân hàng Nhà nước đã liên tục có 4 đợt giảm lãi suất điều hành nhằm hỗ trợ người dân doanh nghiệp tiếp cận vốn, kích cầu sản xuất kinh doanh.
Do đó thì lãi suất huy động cũng liên tiếp hạ nhiệt so với giai đoạn nóng hồi cuối năm 2022 và đầu năm nay.
Mặc dù lãi suất liên tục giảm nhưng dòng tiền từ dân cư gửi vào ngân hàng vẫn giữ đà tăng trưởng.
Theo số liệu của Ngân hàng Nhà nước, đến cuối tháng 4 năm 2023, tiền gửi của người dân vào hệ thống ngân hàng đạt 6,33 triệu tỷ đồng.
Tăng 7,96% so với cuối năm 2022. Đây là mức tăng cao nhất kể từ trước tới nay.
Từ ngày 1 tháng 7, lương cơ sở được điều chỉnh từ mức 1,49 triệu lên 1,8 triệu đồng.
Và mức tăng này cao nhất trong 12 lần điều chỉnh lương cơ sở.
Sau nhiều năm chờ đợi và những khó khăn do dịch bệnh COVID-19 mang lại.
Việc tăng lương cơ sở lần này không chỉ giúp cải thiện, nâng cao đời sống cho cán bộ công chức, viên chức.
Mà còn mang lại niềm vui, động lực lớn cho cả người lao động.
Khi nhiều khoản phụ cấp theo bảo hiểm xã hội cũng tăng theo mà người lao động cũng là đối tượng thụ hưởng.
Là một cán bộ phường làm trong lĩnh vực hộ tịch tư pháp, chị Ngôn đã rất phấn khởi khi được tăng lương lần này.
Sau bao mong mỏi trong khó khăn của cuộc sống.
Vui nhất là đối với cán bộ công chức mà lương mà tăng lên một mức 1,8 triệu như vậy.
Thì em nghĩ rằng là tất cả mọi người, cán bộ công chức như tụi em.
Ai cũng cảm thấy rất là vui, cảm thấy công việc nó được tăng lên như vậy.
Cũng cảm thấy là nó giảm được cái chi tiêu lo trong gia đình.
Những người lao động như chúng em thì cũng rất là mong.
Bởi vì cái chính sách tăng lương này cũng ảnh hưởng đến rất là nhiều đến kinh tế.
Như từng gia đình chúng em nên là nhiều khi là bây giờ có tăng lương thì mới có thêm thu nhập.
Và sẽ có nhiều quyết định để mình đưa ra.
Theo Bộ Nội vụ, việc tăng lương cơ sở là rất ý nghĩa và cần thiết trong thời điểm này.
Để kịp thời hỗ trợ người lao động yên tâm làm việc sau đại dịch Covid-19.
Phù hợp với nguyện vọng của người dân và tình hình kinh tế xã hội đất nước.
Đây cũng là giải pháp nhằm đảm bảo thu nhập cho cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Góp phần giải quyết, khắc phục tình trạng cán bộ, công chức, viên chức xin nghỉ việc, chuyển việc, chảy máu chất xám trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, để việc tăng lương góp phần nâng cao đời sống.
Khuyến khích người lao động hăng say công tác thì cần tính tới các giải pháp đồng bộ hơn nữa.
Các quan chức năng cần thanh tra và kiểm tra kỹ, chặt chẽ tất cả những cái cơ sở mà có dấu hiệu của cái việc mà đầu cơ hoặc là chặt chém sau khi mà tăng lương này.
Thực hiện những cái nguyên tắc về quản lý nhà nước bao gồm là kê giá, công khai giá.
Và thực hiện những cái hoạt động về giải trình giá khác.
Để từ đó nó tránh các trường hợp mà lạm dụng cho các đơn vị cơ sở mà gắn với.
Việc mà tăng giá của tăng lương của nhà nước trong thời gian gần đây.
Hiện nay Quốc hội đã thông qua luật giá sửa đổi.
Trong đó có các giải pháp kiểm soát giá thông qua quy định giá.
Đối với các mặt hàng thiết yếu, kê khai giá.
Do đó, việc tăng lương sẽ kéo theo giá cả hàng hóa tăng lên.
Nhưng sẽ không có sự tăng lên một cách đột biến.
Chính vì vậy, người lao động thực sự được yên tâm phần nào.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất.
Sẽ được diễn ra từ ngày 4 cho đến ngày 6 tháng 8 năm 2000.
Với nhiều sự kiện hấp dẫn, thông tin được đưa ra.
Tại cuộc họp báo do Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao tổ chức sáng nay ngày 12 tháng 7.
Lễ hội sẽ diễn ra tại các địa điểm.
Cảng Sài Gòn, cảng hành khách tàu biển, công viên Bến Bạch Đằng.
Khu vực kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè, Bến Bình Đông.
Khu du lịch văn hóa Suối Tiên.
Và các khu du lịch, điểm đến khác trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Cũng như các quận, huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm nhấn của sự kiện là show diễn thực cảnh.
Quy tụ gần 700 diễn viên, nghệ nhân với chủ đề.
Sài Gòn, dòng sông kể chuyện lúc 20 h ngày 6 tháng 8.
Tại cảng Sài Gòn, cảng hành khách tàu biển.
Đây là chương trình thực cảnh đầu tiên tái hiện sự hình thành.
Phát triển của tự nhiên, con người vùng đất Gia Định.
Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh bên dòng sông Sài Gòn.
Và được xem là show thực cảnh quy mô lớn nhất của Việt Nam.
Trên dòng sông Thực.
Lễ hội cũng sẽ kết hợp với các hoạt động trải nghiệm.
Các chương trình khuyến mãi mua sắm.
Kích cầu giảm giá vé các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Và đa dạng các hoạt động hưởng ứng khác.
Dự án cầu Cần Giờ với quy mô đầu tư dự kiến khoảng là 10.000 tỷ đồng.
Sẽ phấn đấu trình Hội đồng Nhân dân thành phố.
Thông qua chủ trương đầu tư vào cuối năm 2000.
Khởi công xây dựng vào ngày 30 tháng 4 năm 2000.
Trả lời các ý kiến chất vấn của đại biểu tại kỳ họp thứ 10.
Về dự án cầu Cần Giờ.
Ông Trần Quang Lâm, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết.
Các cơ quan chuyên môn đã cơ bản hoàn thành việc lập báo cáo tiền khả thi.
với dự án và đang cùng với huyện Cần Giờ ra soát chi phí giải phóng mặt bằng.
Cùng với việc thực hiện tiến độ dự án như kế hoạch.
Thành phố cũng sẽ nghiên cứu dự án cảng trung chuyển quốc tế Cần Dừa.
Nghiên cứu hoàn thiện hạ tầng giao thông kết nối của huyện Cần Dừa.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo kết quả rà soát.
Và đề xuất lập điều chỉnh cục bộ.
Đồ án quy hoạch chi tiết xây dựng đô thị.
Quy hoạch phân khu tỷ lệ là 1 phần 2.
Khu trung tâm hiện hữu thành phố Hồ Chí Minh 930 hectare.
Trong đó có tiểu khu Tân Cảng.
Theo đó, do có bất cập về chỉ tiêu quy hoạch đô thị.
Trong đồ án quy hoạch phân khu được duyệt.
Với quy hoạch chỉ tiêu của dự án đầu tư.
Tại khu đất diện tích hơn 14.400 m hai.
Nên dự án tại khu đất trên chưa được triển khai thực hiện.
Vì vậy, Sở Quy hoạch Kiến trúc thành phố đề nghị.
Điều chỉnh quy hoạch, tăng dân số quy hoạch thêm 514 người.
Lên thành 1.884 người.
Đồng thời giảm hệ số sử dụng đất từ 8,40 xuống còn 5,8.
Tương đương với giảm khoảng 26.570 m2 sàn xây dựng.
Việc điều chỉnh giảm diện tích sàn xây dựng.
Góp phần giảm áp lực lên hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Nhất là đường giao thông.
ngoài ra khi đưa ra đường giao thông
Hoàn thành cũng sẽ giúp cảnh quan đô thị.
Dọc theo đường Nguyễn Hữu Cảnh hiện đại.
Đảm bảo chất lượng môi trường sống, không gian đô thị.
Kết nối giao thông và hạ tầng kỹ thuật cũng được hoàn thiện hơn. Thưa quý vị.
Ngày 12 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng.
Là trưởng nhóm kinh doanh, kế toán và các nhân viên.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 100 tỷ đồng.
Của một công ty trên địa bàn quận Bình Tân, tp Hcm.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Trung Kiên.
Sinh năm 1990, đối tượng cầm đầu.
hồ lê kha sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Và Huỳnh Lan Nhi, cả hai cùng là nhân viên kinh doanh.
Và Bùi Thị Tố Anh là nhân viên kế toán.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Tiếp nhận nguồn tin về tội phạm của một công ty.
Trên địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tố giác việc một số nhân viên kinh doanh.
Câu kết với kế toán chiếm đoạt tài sản.
Trị giá trên 100 tỷ đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định.
Nguyễn Trung Kiên là trưởng nhóm kinh doanh cầm đầu.
Chỉ đạo nhân viên Hồ Lê Kha, Huỳnh Lan Nhi.
Cấu kết với nhân viên kế toán Bùi Thị Tố Oanh.
Để bóc nối với người tiêu thụ bên ngoài.
Gian dối trong việc lập lịch sản xuất.
Lợi xuất kho thành phẩm.
Và không xuất hóa đơn bán hàng.
Nhằm chiếm đoạt số lượng lớn bao bì thành phẩm của công ty.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hôm nay 12 tháng 7, Bộ Công Thương đã khai mạc.
Chuỗi sự kiện kết nối giao thương.
Giữa nhà cung cấp các tỉnh thành phía Nam.
Với các doanh nghiệp xuất khẩu.
Đánh giá tại phiên khai mạc.
Thành phố Hồ Chí Minh, địa phương được chọn đăng cai hội nghị.
Nhìn nhận những tháng đầu năm 2023.
Các xung đột địa chính trị.
Ở một số quốc gia tiếp tục diễn biến phức tạp.
Giá nhiên.
Liệu biến động nhanh, tác động tiêu cực.
Đến hoạt động xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam nói chung.
Và thành phố nói riêng.
Tuy nhiên, từ đầu năm 2023 đến nay.
Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và các tỉnh thành phía Nam nói chung.
Ghi nhận những phục hồi bước đầu.
Tín hiệu lạc quan cho nửa năm tiếp theo.
Tính chung 6 tháng đầu năm.
Tổng kim ngạch xuất khẩu Việt Nam.
Vẫn giảm 12.
Và thành phố Hồ Chí Minh giảm sâu.
hai mươi hai bốn so với cùng kỳ năm ngoái
Trong bối cảnh như trên.
Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá.
Cao và rất vinh dự.
Được phối hợp với Bộ Công Thương.
Với Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố phía Nam.
Và cơ quan xúc tiến thương mại.
Nước ngoài tại Việt Nam.
Thúc đẩy doanh nghiệp tăng cường sản xuất.
Đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa.
Giới thiệu và quảng bá.
Những mặt hàng tiêu biểu.
Có tiềm năng xuất khẩu của các địa phương.
Đến với các cơ quan xúc tiến thương mại.
Bộ Công Thương khẳng định sẽ tiếp tục đồng hành.
Với các địa phương trên cả nước nói chung.
Và các tỉnh thành phố khu vực phía Nam nói riêng.
Để mạnh xúc tiến thương mại.
Hỗ trợ phát triển thị trường cho các sản phẩm có thế mạnh.
Của các địa phương.
Thời gian qua thì Bộ Công Thương.
Cũng đã giao Cục Xúc tiến Thương mại.
Phối hợp với các cơ quan tổ chức thành công.
Các cái chương trình kết nối giao thương.
Giữa các nhà cung cấp với các doanh nghiệp xuất khẩu.
Và các tổ chức xúc tiến thương mại.
Tại cả ba miền Bắc Trung Nam.
Chương trình kết nối giao thương.
Giữa nhà cung cấp các tỉnh phía Nam.
Với các doanh nghiệp xuất khẩu.
Và tổ chức xúc tiến thương mại.
Được tổ chức ngày hôm nay.
Là hoạt động xúc tiến thương mại cấp khu vực quan trọng.
Với sự tham gia của hầu hết.
Các địa phương khu vực phía Nam.
Để giới thiệu.
Các cái sản phẩm tiêu biểu.
Các sản phẩm có tiềm năng xuất khẩu.
Thưa quý vị, sau khi truyền hình Công an Nhân dân.
Và các cơ quan báo chí.
Phản ánh về tình trạng taxi.
Trong khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Đang hoạt động bát nháo.
Dùng chip để gian lận cước.
Thì nhiều người dân hành khách rất là bức xúc.
Cho rằng tình trạng trên đã tồn tại từ rất lâu.
Nhất là vào dịp cao điểm như lễ Tết.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế Phương Nam hôm nay.
Quá trình thực hiện phóng sự điều tra.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân phát hiện.
Đối tượng mà những tài xế taxi gian lận.
Gắn chip để điều chỉnh đồng hồ.
Tính tiền cước gấp nhiều lần.
so với số tiền thực tế phải trả.
Chủ yếu là người nước ngoài.
Vì họ không rành mệnh giá tiền của Việt Nam.
Ngoài ra, những hành khách say xỉn.
Người không rành đường.
Cũng sẽ bị gian lận tiền cước.
Dư luận cho rằng.
Nếu cơ quan chức năng không quyết liệt.
Xử lý tận gốc vấn nạn taxi dù.
Taxi gian lận cước.
Thì sẽ ảnh hưởng rất lớn đến quyền lợi của khách hàng.
Đặc biệt là hình ảnh du lịch Việt Nam.
Đối với du khách quốc tế.
Không biết tình hình nó đã cải thiện chưa?
Nhưng mà khi mình.
Bắt taxi thì sẽ có một đội ngũ.
Điều hướng taxi ra vô đồ.
Khi mà mình đứng đó có nhu cầu bắt taxi.
Thì họ sẽ gọi taxi lại cho mình.
Và họ sẽ.
Lấy phí từ 10 tới 15 ngàn.
Và cái tiền đó sẽ cộng vô tiền taxi.
Mặc dù không hề lớn nhưng mà mình cảm thấy.
Không thoải mái để về vấn đề đó.
Mỗi người người ta lừa đến một ít tiền.
Và cả ngày người ta có thể lừa được.
Rất là nhiều tiền.
Truyền hình An ninh TV có nêu.
Vì những cái hiện tượng như thế.
Và vì những cái gọi là đồng hồ đo.
Km người tham gia.
Sử dụng dịch vụ.
Người ta không giám sát được.
Người ta lo sợ là người ta có thể bị đi lòng vòng.
Người ta có thể lo sợ người ta bị mất nhiều tiền hơn.
Thứ nhất là gây mất niềm tin cho các đơn vị taxi uy tín này.
Thứ hai nữa nó khiến cho.
Người nước ngoài người ta đến Việt Nam.
Người ta bị chặt chém như thế.
Người ta bị gọi là lừa đảo như thế.
Người ta có những hình ảnh rất là xấu.
Đối với người dân Việt Nam luôn.
Và ảnh hưởng cực kỳ đến du lịch.
Cũng như là hình ảnh của Việt Nam.
Theo các chuyên gia ngành luật.
Hành vi của các tài xế chèn ép.
Gian lận cước taxi gấp hàng chục lần.
So với số tiền thực tế.
Tồn tại từ nhiều năm qua.
Mà chỉ bị xử lý hành chính.
Thì chưa đủ tính răn đe.
Đây phải xem là hành vi trấn lột.
Thì mới đúng bản chất để xử lý nghiêm.
Tôi cho rằng cái mức phạt hành chính này.
Tương đối nhẹ.
Thì nó chưa đủ cái tính răn đe.
Để xử lý triệt để.
Chính vì vậy mà tôi cho rằng.
Cần phải cơ quan chức năng.
Cần phải xem xét.
Để thực hiện nâng cái mức xử phạt hành chính này lên.
Cao hơn để đủ yếu tố răn đe.
Tại vì tránh cái trường hợp mà.
Những cái hành vi của tài xế lái taxi này.
Thực hiện cái hành vi lặp đi lặp lại.
Thì thu lợi bất chính.
Gây thiệt hại đến cái quyền lợi của khách hàng.
Cũng như người sử dụng dịch vụ vận tải taxi.
Trong trường hợp các hãng taxi đã đăng ký.
Niêm yết những cái gói cước.
Những cái bảng giá dịch vụ.
Thế nhưng không thực hiện theo đúng bảng giá này mà cố ý.
Đối với khách hàng.
Thì sẽ bị xử phạt.
Với cá nhân là từ 5 đến 6 triệu đồng.
Và với tổ chức là từ 10 đến 12 triệu đồng.
Và bắt buộc là phải trả lại.
Cái phí mà đã cao hơn.
Đối với khách hàng.
Trước những thực trạng trên.
Thiết nghĩ cảng hàng không Tân Sơn Nhất.
Còn tăng cường phối hợp với.
Cảng vụ Hàng không miền Nam.
Đồn công an Tân Sơn Nhất.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát Giao thông.
Siết chặt công tác kiểm tra, giám sát.
Xử lý triệt để, nghiêm minh.
Tình trạng gian lận.
Giá taxi, xe dù, chèo kéo.
Ép giá khách tại sân bay.
Đồng thời, xử lý trách nhiệm.
Người đứng đầu nếu để xảy ra sai phạm.
Xử lý nghiêm các công ty vận tải.
Và tài xế làm ăn chụp giật.
để tạo niềm tin với du khách.